Công ty Điện lực Nghệ An vừa có quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày kể từ ngày 24 tháng 6 năm 2000.
Đối với ông Trương Quang Định, Giám đốc Điện lực Quỳ Châu để phục vụ công tác điều tra nguyên nhân.
Dẫn đến sai sót trong việc ghi chỉ số, phát hành hóa đơn và phúc tra.
Trước đó, một khách hàng phản ánh về sự cố bất thường khi Điện lực Quỳ Châu tính hóa đơn tiền điện.
Tháng 6 năm 2020 của gia đình anh lên tới 16 triệu đồng. Điện lực Quỳ Châu đã kiểm tra tính toán lại.
Thực tế, tiền điện tháng 6 của khách hàng chỉ hơn 500.000 đồng. Nguyên nhân sai sót được xác định là do sai sót.
Của Điện lực Quỳ Châu khi ghi chỉ số công tơ điện dẫn đến việc nhầm lẫn trong khâu nhập chỉ số cho ra hóa đơn của khách hàng.